Trong thời gian qua, thực hiện chính sách hỗ trợ hộ nghèo về nhà ở thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững.
Giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020, tỉnh Quảng Bình đã huy động nguồn kinh phí từ các tổ chức, cá nhân và doanh nghiệp.
Để hỗ trợ nhà ở cho các hộ nghèo. Đến nay, đã có hơn 4.100 hộ nghèo nhận được sự hỗ trợ để đầu tư xây dựng nhà ở.
Bảo đảm an toàn, ổn định và từng bước nâng cao mức sống cho người dân.
Đến nay, tỉnh Quảng Bình có 4.108 hộ nghèo đã nhận được sự hỗ trợ để đầu tư xây dựng nhà ở, bảo đảm an toàn.
Ổn định và từng bước nâng cao mức sống. Cụ thể, có 2.818 hộ nghèo được hỗ trợ kinh phí để làm nhà ở theo chính sách.
Hỗ trợ hộ nghèo xây dựng nhà ở phòng tránh bão lụt khu vực miền Trung, 1.092 hộ nghèo vay vốn làm nhà ở.
Theo chính sách hỗ trợ nhà ở đối với hộ nghèo ở nông thôn. Ngoài ra.
Từ nguồn kinh phí của Quỹ vì người nghèo, quỹ cứu trợ và sự hỗ trợ của các doanh nghiệp.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình đã hỗ trợ xây dựng 198 ngôi nhà cho hộ nghèo bị.
Ảnh hưởng của thiên tai và đồng bào dân tộc thiểu số khó khăn với kinh phí gần 11.000 tỷ đồng.
Phần lớn số nhà ở được hỗ trợ đều hoàn thành và đưa vào sử dụng trước mùa mưa bão năm 2000.